Thời gian qua ghi nhận liên tiếp xảy ra các vụ việc nhóm côn đồ xông vào nhà dân gây thương tích.
Mới đây, Công an huyện Đạ Huoai, Lâm Đồng cho biết đã xác định được nhóm côn đồ mang hung khí.
Tấn công hai anh em ruột ở Lâm Đồng.
Hiện hai trong số 5 người đã đến cơ quan công an trình diện khai nhận hành vi.
Các nghi can gồm Võ Trần Hoàng, 31 tuổi, chú phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Ngô Phúc Thịnh, 33 tuổi và Ngô Duy Vượng, 47 tuổi, cùng chú thị trấn Đạ Mơ Ri, Đạ Hoai.
Ngô Đình Toàn Thắng, 34 tuổi, chú phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc. Ca Tự, chú thôn 5, xã Đạ Pờ Loa, huyện Đạ Huoai.
Theo cơ quan điều tra, Võ Trần Hoàng và Ngô Phúc Thịnh cùng nhau góp vốn mở quán karaoke Galaxy.
Tại thị trấn Đà Mờ Ri, huyện Đà Hoai.
Do có mâu thuẫn từ trước, khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, Hoàng lái ô tô chở theo nhóm người trên.
Tìm đến nhà anh Nguyễn Quang Duy tại xã Hà Lâm để nói chuyện.
Khi đến nhà anh Nguyễn Quang Duy, nhóm Hoàng cùng những người trên cầm dao, mã tấu.
Xông vào nhà tìm Duy và hai bên xảy ra cự cãi.
Một lúc sau, nhóm của Hoàng dùng hung khí tấn công vào người anh Duy và anh Nguyễn Công Dân.
Em trai của anh Duy.
Sau khi gây án, Hoàng cùng những người trên trốn khỏi hiện trường.
Công an huyện Đà Hoai cho biết hiện Võ Trần Hoàng và Ngô Phúc Thịnh đã ra trình diện.
Và khai nhận toàn bộ nội dung sự việc.
Công an huyện này tiếp tục điều tra truy xét, củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Được biết anh Nguyễn Quang Duy bị nhiều vết thương khác ở đùi, vai, tay.
Anh Nguyễn Công Dân bị thương ở mặt và người.
Vừa qua, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn video clip khiến dư luận Quảng Bình xôn xao.
Đoạn clip dài hơn 4 phút ghi lại cảnh một đối tượng xăm trổ xông vào nhà người dân chửi bới.
Cầm vật nghi là súng bắn nhiều phát liên tiếp, sau đó dí vào đầu các thành viên trong một gia đình để đe dọa.
Vào ngày 14 tháng 5.
Cơ quan công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Ninh xác nhận hiện cơ quan đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Đức Quý.
Sinh năm 1983, trú ở tổ dân phố Thọ Đơn, thị xã Ba Đồn để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí và nổ súng trong nhà dân.
Đe dọa tính mạng người khác.
Theo đó, vào chiều ngày 12 tháng 5, do camera an ninh của người dân ghi lại.
Sự việc xảy ra tại nhà của anh Phan Cố Vích, 40 tuổi, trú tại tổ dân phố Minh Lợi, phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Khi anh Bích đang ngồi chơi trong nhà ở phòng khách thì thấy đối tượng Nguyễn Đức Quý chạy ô tô vào sân nhà.
Sau khi xuống xe, Quý cầm theo một vật trên tay nghi là súng.
Vừa vào nhà, đối tượng đã liên tiếp bắn nhiều phát lên trần nhà, lớn tiếng quát nạt, dí súng vào đầu anh Vích.
Nghe tiếng nổ lớn, ông Phạm Xuân Vinh, sinh năm 1950 và bà Nguyễn Thị Lý, sinh năm 1953 là bố mẹ anh Vích từ tầng 2 chạy xuống.
Thấy Quý dí vật giống súng vào đầu con trai.
Bố mẹ anh Vích lao vào can ngăn, Quý tiếp tục uy hiếp và đòi bắn mọi người trong nhà.
Một lát sau, ông Vinh van xin Quý mới rời đi. Toàn bộ sự việc được camera lắp trong nhà anh Vích ghi lại.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, trong đêm ngày 12 tháng 5, đối tượng Quý đã bị công an bắt và bị khám xét nơi ở.
Theo điều tra, gia đình anh Vích không có mâu thuẫn gì với Quý.
Nguyên nhân dẫn đến sự trên được cho là do bắt nguồn từ chuyện mua bán vật liệu xây dựng giữa Quý và.
Thị Phúc Hiền, vợ anh Vích.
Trong quá trình mua vật liệu làm nhà, Quý không trả hết tiền mà còn nợ chị Hiền hơn 25 triệu đồng.
Sau đó, với ý định táo bạo, Quy đã cầm vật nghi là súng định đi tìm bắn chị Hiền.
Nhưng không gặp nên đã uy hiếp các thành viên trong gia đình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Quý khai nhận cầm vật giống súng với ý định dọa người trong gia đình chị Hiền.
Nhưng khi khám nghiệm hiện trường, công an lại thu được 4 vỏ đạn.
Trên cơ sở các vỏ đạn đó, công an thị xã.
Ba Đồn cho biết, loại súng đối tượng Quý cầm là súng ngắn.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguồn gốc súng đạn mà đối tượng Quý sử dụng để bắn tại nhà anh Vích.
Theo ông Đoàn Minh Thọ, Chủ tịch UBND thị xã Ba Đồn cho biết.
Đối tượng Nguyễn Đức Quý đang có một nhà vườn rộng lớn ở phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn.
Hàng xóm của đối tượng này cho hay, Quý ở nhà có tên là Chó Hợp.
Là một doanh nhân và đang sở hữu một công ty kinh doanh bất động sản, hiện đang bán cua biển và cây cảnh.
Quý có tính cách rất hung hãn và ngang tàng, thường gây sự với người khác trên địa bàn.
Có thể thấy, hành vi vác hung khí đi truy sát chủ nợ của Nguyễn Đức Quý là cực kỳ nguy hiểm.
Rất may không ai bị thương. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Theo báo Thanh Niên đăng tải với tựa đề Hải Phòng bảo vệ tàu hút cát nổ súng ngăn nhóm người nuôi ngao cho biết.
Vào sáng ngày 14 tháng 12.
Ông Bùi Văn Tuyền, sinh năm 1972, người dân nuôi ngao trên khu vực biển huyện Kiến Thụy, Hải Phòng.
Cùng một số hộ dân phát hiện tàu mang số hiệu HP 4159 đang khai thác cát trong phạm vi bãi thả ngao của ông Tuyền.
Khi ông Tuyền cùng một số người dân lại gần tàu để xua đuổi, trong lúc ngư dân và thuyền viên lời qua tiếng lại.
Thì xuất hiện một người đàn ông trên tàu cầm súng bắn đe dọa.
Sau khi tiếng súng vang lên, nhóm ông Tuyền xuống tàu rời đi.
Sau đó làm đơn trình.
Báo sự việc ngay trong sáng cùng ngày.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh của người dân, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Cùng Ủy ban nhân dân huyện Kiến Thụy đã chỉ đạo đồn biên phòng Đoàn Xá phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tổ chức lực lượng điều tra làm rõ sự việc.
Trong quá trình điều tra, lực lượng biên phòng xác định tàu HP 4159 thuộc công ty cổ phần thương mại vận tải Hoàng Phương.
Thời điểm xảy ra sự việc trên, trên tàu có 5 thuyền viên và 5 bảo vệ của mỏ cát Đông Kinh.
Thuộc khu vực cửa sông Văn Úc, Kiến Thủy đang khai thác cát trong mỏ được cấp phép.
Toàn bộ giấy tờ liên quan đến phương tiện, hàng hóa và bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn của thuyền viên đều đảm bảo theo quy định của pháp luật.
Đối tượng dùng súng đe dọa người dân được xác định là anh Đặng Hiếu Cường, sinh năm 1983.
Bảo vệ của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại Hoàng Nam Phát.
Trong quá trình được giao nhiệm vụ bảo vệ tàu HP 4159, anh Cường có mang theo một khẩu súng mang nhãn hiệu.
RG88 do Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an thành phố Hải Phòng cấp ngày 10.
Với 5 viên đạn và một vỏ đạn đang nằm trong nòng súng.
Theo anh Cường cho biết, trong quá trình đang khai thác cát tại mỏ cát của công ty cổ phần đầu tư, thương mại và dịch vụ Đông Kinh.
Bị một số người dân đi trên phương tiện khai thác ngao lên tàu HP 4159 ngăn cản, không cho khai thác cát.
Nên anh đã bắn một phát chỉ thiên để cảnh cáo họ.
Sau đó họ đã rời đi.
Tuy nhiên, ông Bùi Văn Tuyền đã phản bác nội dung và cho biết.
Ông và những ngư dân khác không lên tàu HP 4159 để ngăn cản mà chỉ đứng trên tàu của mình yêu cầu dừng khai thác cát.
Cũng theo ông Tuyền chia sẻ, trong thời điểm ấy, Cường cầm súng không phải bắn chỉ thiên mà chĩa thẳng súng vào người ông để bắn.
May mắn người đứng bên cạnh gạt tay nên đạn đã bay lạc nên ông không bị thương.
Vụ việc đã được các cơ quan chức năng điều tra và làm rõ.
Để đưa ra những xử lý phù hợp.
Đồng thời, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố và Ủy ban Nhân dân huyện Kiến Thụy cũng đã tăng cường kiểm tra.
Bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên biển và trên địa bàn huyện Kiến Thủy.
Vụ việc rất may không có ai bị thương.
Tuy nhiên, hành động rút súng ra bắn đe dọa người khác của Đặng Hữu Cường khiến cho dư luận vô cùng phẫn nộ.
Bởi lẽ đối tượng đã sử dụng súng sai mục đích, sai đối tượng bảo vệ.
Về vấn đề đối tượng Cường sử dụng súng đe dọa người dân.
Trong một bài đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Thủ đô với tựa đề.
Hành vi sử dụng súng trái quy định sẽ bị xử lý thế nào?
Luật sư Hoàng Tùng, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Nếu sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ có giấy phép nhưng không thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Thì sẽ bị phạt tiền từ 2 đến 5 triệu đồng theo quy định tại điều 11.
Nghị định 144/2021 NDCP về xử lý vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, tiền chất thuốc nổ.
Công cụ hỗ trợ, pháo và đồ chơi nguy hiểm bị cấm.
Vị luật sư này cũng chia sẻ thêm, trong trường hợp vi phạm quy định về sử dụng vũ khí quân dụng.
Súng săn, vũ khí thể thao, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ gây thiệt hại cho người khác.
Gây hậu quả sẽ bị xử lý theo quy định tại Điều 307 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi, bổ sung năm hai nghìn mười ba.
Người vi phạm có thể bị phạt tù.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Trong một bài viết đăng tải trên tạp chí điện tử Luật sư Việt Nam với tựa đề.
Hành vi sử dụng công cụ hỗ trợ đe dọa người khác sẽ bị xử lý ra sao?
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Trương Xuân Tám, đoàn luật sư tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Hành vi chĩa súng thẳng vào người khác, lớn tiếng đe dọa là đã có đủ dấu hiệu cấu thành.
Của tội đe dọa giết người.
Theo quy định tại Điều 133 Bộ Luật Hình sự năm 2015, luật sư Tám phân tích.
Theo quy định cấu thành của tội đe dọa giết người quy định tại Điều 133 Bộ Luật Hình sự.
Thì hành vi của người đe dọa giết người bằng động tác, bằng lời nói khiến cho người bị đe dọa.
Hoàn toàn lo sợ và tin rằng mình có thể bị giết là đã hội đủ yếu tố cấu thành của tội phạm.
Cần phải xử lý nghiêm minh đối với người đe dọa giết người này.
Tránh tình trạng đe dọa dùng bạo lực.
Gia tăng trong xã hội.
Theo quy định của pháp luật, công cụ hỗ trợ được sử dụng để thi hành công vụ.
Hoặc thực hiện một số nhiệm vụ cụ thể khi có hành vi vi phạm pháp luật xảy ra.
Do đó, không phải ai cũng được phép tự ý sử dụng các công cụ hỗ trợ.
Việc tự ý sử dụng các công cụ hỗ trợ không phù hợp với quy định pháp luật.
Sẽ dẫn đến hậu quả bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc nặng hơn.
Có thể dẫn đến việc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy là loại công cụ chỉ dành cho lực lượng.
Thi hành công vụ và phải có giấy phép sử dụng do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thế nhưng, chỉ cần gõ từ khóa mua súng là hàng loạt trang website.
Xuất hiện ra bán đủ các loại mẫu mã với đủ mệnh giá trung bình từ 5 đến 10 triệu đồng.
Vừa bày bán công khai và người mua dễ tiếp cận với các mặt hàng nguy hiểm như vậy.
Cũng là lỗ hổng trong việc quản lý công cụ hỗ trợ.
Có thể thấy, hai vụ việc trên đều sử dụng vũ khí sai mục đích.
Nhằm đe dọa tính mạng người khác.
Nếu như không được xử lý nghiêm ngặt thì sẽ rất dễ dẫn đến tình trạng nguy hiểm trong xã hội.
Những vụ việc may mắn như hai tình huống trên không phải lúc nào cũng có thể xảy ra.
Vậy nên, pháp luật cần đưa ra những chính sách xử lý nghiêm ngặt dành cho những đối tượng dùng súng.